Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh cùng liên doanh 3 doanh nghiệp tư nhân vừa ký kết hợp đồng xây dựng chuyển giao dự án xây dựng 2,7 km đường nối Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1 với tổng mức đầu tư là hơn 2.700 tỷ đồng.
Trong tổng mức đầu tư hơn 2.700 tỷ đồng, kinh phí xây dựng là hơn 944 tỷ đồng, còn lại là tiền giải phóng mặt bằng, chi phí bồi thường, giải phóng mặt bằng và tái định cư.
Đoạn đường 2,7 km đi qua các phường Linh Đồng, Tam Phú, Tam Bình, quận Thủ Đức. Điểm đầu nối với dự án đường Bình Thái Gò Dưa tại vị trí tiếp giáp với đường Phạm Văn Đồng, điểm cuối nối với dự án cầu vượt nút giao thông Gò Dưa.
Theo Sở Giao thông Vận tải Thành phố Hồ Chí Minh, khi hoàn thành, dự án sẽ kết nối các trục giao thông chính từ đường Phạm Văn Đồng với quốc lộ 1, giảm mật độ xe tập trung vào các đường xuyên tâm trong nội đô.
Từng bước khép kín tuyến đường vành đai 2 đã được Thủ tướng phê duyệt. Dự án cũng góp phần thúc đẩy sự hình thành và phát triển việc chỉnh trang đô thị dọc tuyến đường vành đai 2 theo quy hoạch.